Tại Hà Nội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương đã tham dự hội nghị triển khai công tác năm 2017 của ngành Kiểm sát Nhân dân.
Cùng tham dự còn có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Năm 2017, các cơ quan tư pháp nói chung, ngành kiểm sát nhân dân nói riêng sẽ triển khai thi hành sâu rộng nhiều quy định mới của pháp luật về tư pháp theo tinh thần hiến pháp năm 2013.
Kết quả công tác của ngành kiểm sát nhân dân đã góp phần quan trọng vào cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật, bảo vệ pháp chế xã hội chủ nghĩa, bảo vệ quyền con người, quyền và lợi ích hợp pháp của công dân, giữ vững an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội, xây dựng nền tư pháp trong sạch, vững mạnh, dân chủ.

năm hai nghìn mười bảy các cơ quan tư pháp nói chung ngành kiểm sát nhân dân đã góp vấn quan trọng vào cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật bảo vệ pháp chế xã hội bảo vệ quyền con người quyền và lợi ích hợp pháp của công dân